Sau 3 tháng rời vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát chuyển về khu tái định cư Bá Hạ Kẻ Tắc thuộc xã Thạch Ngàn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Người dân tộc Đan Lai ai ai cũng phấn khởi, bước đầu yên tâm sản xuất.
Hình ảnh về một cuộc sống ấm no tại khu tái định cư Bá Hạ Kẻ Tắt đang dần hiện ra, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại Nghệ An.
Nếu như trước đây chị La Thị Huệ cùng các hộ dân khác chỉ biết trông cậy vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Thì nay đã ý thức được việc phải lao động sản xuất.
Bỏ được tâm lý ỉ lại cùng với sự hướng dẫn kỹ thuật chăn nuôi trồng trọt của cán bộ địa phương.
Nhiều hộ gia đình đã mạnh dạn đào ao để nuôi cá trên chính mảnh đất của mình.
Ở trong kia cũng khó khăn, đi lại thì đường xá cũng xa xôi, con em đi học cũng xa.
Còn về đây thì cuộc sống như thế nào?
Về đây thì cuộc sống cũng ổn định, nhà trường thì ở gần, học sinh đi học thì đi bộ cũng gần.
Khu tái định cư Bá Hạ.
Kẻ Tắt nằm cách trung tâm huyện Con Cuông khoảng 40 km.
Được xây dựng với diện tích quy hoạch 100 ha, trong đó 1,40 ha đất ở, 95,19 ha đất sản xuất.
Cuối tháng 7 năm 2019, 22 hộ dân tộc người Đan Lai với 75 nhân khẩu.
Đã được chuyển đến khu tái định cư Bá Hạ Kẻ Tắt để sinh sống.
Cuộc sống của người dân tộc Đan Lai đang đổi thay về đời sống vật chất và trong cả nhận thức.
Để giúp đỡ bà con hòa nhập với cuộc sống nơi ở mới.
Thì về xã đã trực tiếp là phân công các tổ chức đoàn thể như thanh niên, phụ nữ, nông dân và cựu chiến binh.
Trực tiếp là giúp đỡ các hộ để từng bước ổn định cuộc sống.
Để đã chỉ đạo phối hợp với công an cấp đổi lại là chứng minh nhân dân, cấp đổi lại sổ hộ khẩu.
Để cho bà con chúng ta tiếp cận nơi ở mới, đặc biệt là liên quan đến một số chế độ chính sách của học sinh.
Chúng tôi đã làm thành lập các cái tổ vận động tại địa bàn thường xuyên và liên tục.
Đến từng hộ gia đình để tổ chức vận động.
Để làm cho các hộ gia đình hiểu hơn về bản chất và mục đích của dự án.
Để các hộ có tư tưởng giác ngộ hơn trong cái vấn đề đến điểm tái định cư mới.
Và kế hoạch của Ủy ban nhân huyện thì đến cuối tháng 10 này sẽ di chuyển đợt cuối cho 13 hộ còn lại.
Được biết, trong một năm đầu tiên tại nơi ở mới.
Các hộ dân được hỗ trợ điện, nước sinh hoạt, lương thực.
Được tập huấn chuyển giao kỹ thuật trồng trọt chăn nuôi, đào tạo nghề, hỗ trợ sản xuất và mua sắm công cụ lao động.
Với sự quan tâm của các cấp chính quyền cũng như sự chuyển biến trong nhận thức của đồng bào dân tộc người Đan Lai.
Hình ảnh về một cuộc sống ấm no hạnh phúc tại khu tái định cư Bá Hạ Kẻ Tắt đang dần hiện ra.